Trong những năm qua, tình trạng đuối nước ở trẻ em trên địa bàn tỉnh Quảng Nam do không biết bơi chiếm tỷ lệ cao.
Nhằm nâng cao nhận thức và giảm thiểu tình trạng trẻ em tử vong và tàn tật do đuối nước gây ra.
Tại tỉnh Quảng Nam đã và đang triển khai dự án phổ cập bơi cho trẻ em với sự hỗ trợ của tổ chức Swim Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hiện nay tại Quảng Nam, tổ chức Shrimp Việt Nam có 8 bể bơi đặt tại các địa phương như Hội An, Tiên Phước, Quế Sơn, Tam Kỳ, Duy Xuyên và Đại Lộc.
Riêng tại Hội An, mỗi năm có hơn 1.500 học sinh trên địa bàn thành phố được học bơi miễn phí.
Theo báo cáo của tổ chức Swim Việt Nam, trong 10 năm qua đã dạy bơi và kỹ năng sống dưới nước cho gần 22.000 học sinh.
Dạy kiến thức an toàn dưới nước cho hơn 40 học sinh, đào tạo hơn 500 giáo viên dạy bơi và kỹ năng sống sót.
Hơn 1.200 giáo viên giảng dạy kiến thức an toàn dưới nước.
Hy vọng trong thời gian tới, mô hình dạy bơi miễn phí sẽ nhân rộng ra nhiều địa phương khác.
Để tất cả học sinh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam nói riêng cũng như trên cả nước nói chung đều được tham gia học bơi, góp phần nâng cao kiến thức, kỹ năng sinh tồn dưới nước cho các em.